Rạng sáng nay mùng 10 tháng 10 giờ Việt Nam, chuyến bay đưa tro cốt Phi Nhung đã hạ cánh tại.
Sân bay quốc tế Los Angeles, bang California, Mỹ. Tại đây, Wendy Phạm và ca sĩ Chi Phương Trinh.
Cùng một số bạn hữu đã túc trực từ sớm để đón Việt Hương. Đồng hành cùng họ còn có bà Maria Tô.
Giám đốc Trung tâm Thúy Nga. Cả hai vô cùng xúc động khi nhận hũ tro cốt của Phi Nhung sau thời gian.
Dài chờ đợi, Wendy Phạm không kiềm được nước mắt, cô ôm chặt hũ cốt của mẹ trong lòng.
Nghệ sĩ Việt Hương cũng bật khóc nức nở, trên tay nữ nghệ sĩ là tro cốt của ca sĩ Phi Nhung.
Sau hàng trăm chuyến bay đi lưu diễn khắp thế giới, giờ đây giọng ca bông điên điển đã về.
Nhà trên chuyến bay cuối cùng của cuộc đời. Có hơn 92.000 người xem trực tiếp buổi đón tro.
Cốt cố ca sĩ tại sân bay trên trang fanpage của Trung tâm Thúy Nga. Nhiều người xúc động khi chứng.
Kiến khoảnh khắc mẹ con Phi Nhung hội ngộ trong hoàn cảnh này. Trước đó ngày 9 tháng 10 năm 2021,
Bà Maria Tô, giám đốc Trung tâm Thúy Nga và Wendy Phạm, con gái ruột Phi Nhung.
Đã thông báo về tang lễ của cố ca sĩ tại Mỹ. Theo đó, tang lễ của Phi Nhung sẽ được tổ chức.
Vào ngày 12 tháng 10 tại chùa Huệ Quang, Westminster, California. Sau khi làm lễ cầu siêu và phát tang,
Lễ viếng sẽ diễn ra từ 13 đến 19 giờ 30 cùng ngày, sau đó sẽ là lễ đốt nến và tưởng niệm diễn.
Ra vào 20 giờ cùng ngày. Phía gia đình thông báo không nhận vòng hoa và phúng điếu, thay vào đó.
Họ mong khách viếng dùng số tiền để góp vào quỹ từ thiện Phi Nhung Wendy Phạm. Số tiền này sẽ.
Được chia đều để giúp tịnh xá Giác An xây trường học Việt ngữ kế bên chùa và hỗ trợ các bệnh nhân bị.
Ảnh hưởng vì Covid-19 tại Việt Nam. Đây là tâm nguyện lúc sinh thời của ca sĩ Phi Nhung.
Chia sẻ về ước muốn này, Wendy Phạm bộc bạch.
Mẹ con cả đời làm từ thiện, luôn sống vì người khác nên con biết sẽ có rất nhiều người thương.
Mẹ và muốn gửi vòng hoa đến viếng cho mẹ. Nhưng trong thời buổi khó khăn với bao nhiêu.
Người đang sống trong cảnh túng thiếu, con không muốn lãng phí tiền vào việc mua hoa vì tiền hoa ở.
Rất đắt mà cũng chỉ trưng được có một ngày. Thay vì đi vòng hoa viếng, con xin mọi người.
Hãy bỏ số tiền đó vào quỹ từ thiện Phi Nhung Wendy Phạm. Con muốn dùng số tiền này để tiếp.
Tục làm những công việc thiện nguyện mà mẹ con đang làm dang dở, chưa thực hiện xong.
Tâm nguyện của mẹ là giúp tịnh xá Giác An xây trường học Việt ngữ kế bên chùa và giúp các.
Bệnh nhân bị ảnh hưởng vì Covid-19 tại Việt Nam. Tất cả số tiền thu được, con sẽ chia đều cho hai.
Nơi. Nhân tiện đây, con cũng xin cảm ơn những lời chia buồn, an ủi và động viên của tất cả mọi người.
Đã dành cho con trong mấy ngày qua. Mặc dù mẹ đã ra đi, nhưng mẹ mãi mãi sẽ ở trong tim của con và.
Những khán giả yêu mến mẹ và không ai có thể lấy đi điều này. Con cũng xin cảm ơn các vị bác sĩ và.
Chuyên viên y tế đã tận tình chăm sóc cho mẹ con trong lúc mẹ con được điều trị tại bệnh viện. Còn.
Biết các cô chú đã cố gắng hết sức mình. Cuối cùng là một lời cảm ơn sâu sắc đến vợ chồng cô.
Việt Hương, Hoài Phương và cô Khánh Vương đã tận tình giúp mọi thủ tục cho mẹ con từ lúc mẹ con.
Vào bệnh viện cho đến lúc mẹ con ra sân bay về Mỹ với con. Những ân tình này con sẽ không bao giờ quên.
Ngay khi biết thông tin tang lễ Phi Nhung tại Mỹ, ca sĩ Mạnh Quỳnh đã có những chia sẻ cảm động trên.
Trang Facebook cá nhân. Quỳnh và mọi người sẽ đến tiễn Nhung, hãy mỉm cười và thanh thản nơi cõi tiên.
Phi Nhung đã sống những tháng ngày tuyệt đẹp trong vòng tay yêu thương của bao người nơi cõi hồng trần.
Tên Phi Nhung sẽ luôn sống mãi trong lòng người hâm mộ. Phi Nhung sinh ngày 10 tháng 4 năm 1970 tại.
Pleiku, có cha là người Mỹ và mẹ là người Việt. Sau thời gian dài sinh sống tại Mỹ, cô về nước.
Biểu diễn âm nhạc và tích cực tham gia các hoạt động từ thiện. Trong đợt dịch Covid-19 thứ tư.
Hoành hành ở thành phố Hồ Chí Minh, Phi Nhung tham gia vào một số bếp ăn từ thiện tại thành phố.
Hồ Chí Minh, nữ ca sĩ mắc COVID-19 vì có tiếp xúc gần với vài ca F0 do dương tính với SARS-CoV-2.
Nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay và một show diễn ở Mỹ vào ngày 22 tháng 8. Ca sĩ Phi Nhung nhập viện.
Tại Bệnh viện Gia An 115, sau đó chuyển sang Bệnh viện Chợ Rẫy, điều trị ở khoa hồi sức tích cực đến.
Khi mất. Gia đình cố ca sĩ cho hay, trong hơn một tháng nằm viện chống chọi với Covid-19 ở bệnh.
Viện Chợ Rẫy, Phi Nhung có kết quả hai lần âm tính vào ngày 14 và 22 tháng 9. Vì thế có lúc gia đình.
Tưởng như cô có thể vượt qua. Tuy nhiên, cùng với mắc Covid-19, nữ ca sĩ cũng bị cơn bão cytokine rất.
Nặng. Các y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy đã nỗ lực hết mình để cứu chữa, nhưng ca sĩ Phi Nhung đã.
Qua khỏi và qua đời vào lúc 12 giờ 15 phút trưa ngày 28 tháng 9 ở tuổi.

các y bác sĩ bệnh viện chợ rẫy đã nỗ lực hết mình để cứu chữa nhưng ca sĩ phi nhung đã vượt khỏi và qua đời vào lúc mười hai giờ mười năm